Sau một thời gian im ắng, từ đầu tháng 6 đến nay, khu vực huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum lại liên tiếp xảy ra động đất.
Mới nhất là trận động đất vào lúc 10 giờ 4 phút 35 giây sáng nay với độ lớn là 3,1, xảy ra tại vị trí có tọa độ 14,832 độ Vĩ Bắc, 108,250 độ Kinh Đông, độ sâu chấn tiêu khoảng 10 km.
Trước đó vào lúc 8 giờ 24 phút 41 giây cùng ngày, cũng tại khu vực này ghi nhận một trận động đất có tọa độ 14,837 độ Vĩ Bắc, 108,283 độ Kinh Đông, độ sâu chấn tiêu khoảng 10 km, độ lớn 3,4.
Từ đầu tháng 6 tới nay, khu vực Kon Plông đã ghi nhận tổng cộng 5 trận động đất, nâng tổng số trận động đất ở khu vực này trong năm qua lên đến con số trên 200 trận, gấp hơn 5 lần số trận động đất ghi nhận từ năm 1903 đến năm 2000.
Động đất tại Con Plong, Kon Tum được các chuyên gia Viện Vật lý Địa cầu nhận định sơ bộ là động đất kích thích hình thành do tác động của hồ chứa thủy điện tích nước.